Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị đánh giá tiến độ.
Thực hiện mục tiêu trong nghị quyết số 12 ngày 25 tháng 7 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cùng dự có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy công tác xây dựng công an xã, thị trấn tiếp tục được quan tâm đẩy mạnh toàn diện.
Các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự của công an xã thị trấn tiếp tục có sự chuyển biến rõ nét.
Theo hướng chuyên nghiệp hơn, toàn diện hơn, góp phần quan trọng giữ vững ổn định an ninh trật tự.
Tại địa bàn cơ sở, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương, nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Một số mục tiêu đặt ra trong nghị quyết số 12 đã hoàn thành, trong đó có những mục tiêu rất khó.
Dưới sự điều hành của Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ, các đại biểu đã tập trung thảo luận, kiến nghị, đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an những giải pháp để tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn.
Ghi nhận đánh giá cao những thành tích, kết quả mà công an các đơn vị địa phương, các tập thể cá nhân đã đạt được trong.
Thời gian vừa qua, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện có hiệu quả các chủ trương, văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an về xây dựng công an cấp xã, nhất là thực hiện nhiệm vụ trọng tâm đã được xác định theo thông báo của Văn phòng Bộ Công an.
Sau hội nghị sơ kết một năm thực hiện nghị quyết số 12.
Đặc biệt, tập trung chấn chỉnh, khắc phục ngay các tồn tại, thường xuyên kiểm tra, giám sát, chịu trách nhiệm.
Tuyệt đối không để các tồn tại hạn chế lặp đi lặp lại.
Quyết liệt thực hiện các mục tiêu chưa hoàn thành trên tinh thần khẩn trương, chặt chẽ, thực chất hiệu quả.
Tính toán bố trí nhân lực, kinh phí để thực hiện đảm bảo theo đúng tiến độ, lộ trình.
Trong chuyến công tác thăm và làm việc tại Singapore vào ngày hôm nay mùng 1 tháng 2.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Bộ Công an đã đến chào xã giao ngài Tiêu Chí Hiền, Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng điều phối an ninh quốc gia Singapore.
Trong thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Singapore.
Tiếp tục được duy trì, củng cố, phát triển đi vào thực chất với nhiều kết quả thiết thực.
Trong đó, Bộ Công an Việt Nam đang tiếp tục thúc đẩy đàm phán.
Tiến tới ký kết bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực chuyển đổi số.
Và Trung tâm Xây dựng Dữ liệu Quốc gia với Văn phòng Thủ tướng Singapore.
Về một số nội dung công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Bộ trưởng Tiêu Chí Hiền quan tâm chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp.
Một số nội dung trọng tâm, trong đó duy trì cơ chế đối thoại thường niên giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan chức năng Singapore để trao đổi thông tin liên quan đến hợp tác chuyển đổi số.
Và xây dựng trung tâm dữ liệu, tiếp tục tăng cường hợp tác về các chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Xây dựng hệ sinh thái chuyển đổi số, thúc đẩy phối hợp liên ngành, liên lĩnh vực và hợp tác công tư quốc tế hóa.
Tiến tới thống nhất kết nối xác thực, sử dụng VNeID và SingPass để phục vụ người dân trong đi lại.
Lao động, học tập, khám chữa bệnh giữa hai nước.
Trên cơ sở đó, hai bên đã thống nhất về chủ trương để các đơn vị hai bên tham mưu ký kết biên bản ghi nhớ.
Và các nhiệm vụ cụ thể.
Thứ trưởng cũng đề nghị Singapore hỗ trợ phát triển hạ tầng công nghệ thông tin.
Trang thiết bị phục vụ và tổ chức các chương trình đào tạo, khóa tập huấn, nâng cao năng lực cho phía Việt Nam.
Định kỳ tổ chức các phiên làm việc để trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm với phía Việt Nam về xây dựng chính sách pháp luật.
Tiêu chuẩn xây dựng các trung tâm dữ liệu nhằm đảm bảo hoạt động ổn định, hiệu quả, năng lượng xanh.
Hoàn thiện hạ tầng số, kết nối chia sẻ dữ liệu, phục vụ cho việc xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, công dân số.
Thưa quý vị, ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu và mang tính chiến lược.
Đồng thời đặt quyết tâm cao và có những bước đi mạnh mẽ trong triển khai thực hiện.
Và một trong những công tác trọng tâm trong triển khai thực hiện nghị quyết 12 được Công an tỉnh Quảng Ninh đề ra.
Đó là việc kiện toàn nhân sự và tổ chức phù hợp với thực tiễn địa bàn.
Cụ thể như thế nào thì ngay sau đây mời quý vị cùng gặp gỡ với biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, tại huyện Hải Hà, địa phương có đặc điểm tự nhiên gồm cả đồng bằng, miền núi, hải đảo.
Và giữ vị trí trọng yếu về chính trị, kinh tế, quốc phòng an ninh.
Của tỉnh Quảng Ninh.
Cùng với việc hoàn thành bố trí công an chính quy về cơ sở và hoàn thiện tổ chức bộ máy ở công an xã.
Các tri bộ công an cấp này cũng đồng thời được kiện toàn trên toàn huyện.
Thực tiễn cho thấy, sau thời gian hoạt động, các tổ chức đảng đã phát huy vai trò lãnh đạo chỉ đạo toàn diện.
Trên các mặt công tác công an ở cơ sở ở địa bàn huyện Hải Hà.
Và việc thành lập tri bộ công an xã là yêu cầu cấp thiết nhằm bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp.
Về mọi mặt của cấp ủy Đảng các cấp đối với lực lượng công an.
Qua đó góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Nằm ở phía tây của huyện Hải Hà, xã Đường Hoa có địa bàn rộng với 5 dân tộc cùng sinh sống.
Trước đây, xã là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Nên ngay khi thành lập, chi bộ công an xã Đường Hoa đã nhanh chóng xây dựng chương trình kế hoạch công tác.
Với mục tiêu chuyển hóa địa bàn.
Căn cứ đặc điểm dân cư phân công nhiệm vụ cho từng cán bộ.
Chủ động nắm chắc tình hình, xác định những vấn đề cần tập trung giải quyết.
Cũng như có những hình thức nâng cao hiểu biết pháp luật cho người dân.
căn cứ đặc điểm dân cư phân công nhiệm vụ cho từng cán bộ

căn cứ đặc điểm dân cư phân công nhiệm vụ cho từng cán bộ
chủ động nắm chắc tình hình xác định những vấn đề cần tập trung giải quyết
Tổ chức và đạo đức, thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ, chế độ tự phê bình và phê bình.
Đồng thời chú trọng đổi mới nội dung sinh hoạt tri bộ.
Đề cao vai trò nêu gương, tính tiền phong gương mẫu của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Chấp hành nghiêm quy trình công tác, lễ tiết, tác phong, điều lệnh, kỷ luật và văn hóa ứng xử của lực lượng công an nhân dân.
Đổi mới phương pháp làm việc theo phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Chủ động tham mưu cho Đảng ủy, chính quyền xã xây dựng ban hành nghị quyết.
Các chương trình, kế hoạch chuyên đề công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Để tổ chức thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 tại địa phương, trong đó nổi bật đã thành lập chi bộ công an xã, thì đến nay thì 10 trên 10 công an xã trên địa bàn huyện Hải Hà.
Thành lập chi bộ với tổng số đảng viên là 57 đảng viên và đến nay thì 100% cán bộ chiến sĩ công an xã thuộc công an huyện Hải Hà đều là đảng viên. Thì việc thành lập chi bộ công an xã đã góp phần trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và công tác xây dựng lực lượng đối với công an ở địa bàn cơ sở góp phần quan trọng vào cái việc là đảm bảo an ninh trật tự.
Quá trình triển khai bố trí lực lượng công an chính quy và thành lập các chi bộ công an cấp xã.
Công an tỉnh Quảng Ninh luôn xác định công an xã là hình ảnh của công an tỉnh tại địa bàn cơ sở.
Đây cũng là lực lượng công an gần dân nhất, giữ vai trò nòng cốt quyết định đến hiệu quả.
Hiệu lực của việc triển khai các chủ trương chính sách, chương trình kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Do vậy, hoàn thiện chức năng nhiệm vụ, nâng cao năng lực, sức chiến đấu của chi bộ công an xã là yêu cầu đặc biệt quan trọng.
Gắn với bản chất nhân dân của lực lượng công an nhân dân, tăng cường thực hiện chức năng nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và các mặt công tác công an.
Chi bộ công an xã đã thể hiện được rõ nét vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong thời gian tới, xuất phát từ cái vai trò của lực lượng công an xã, Đảng ủy Công an tỉnh sẽ tiếp tục tăng cường huy động mọi nguồn lực.
Để tiếp tục xây dựng lực lượng công an xã thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.
Sau thời gian triển khai cho thấy, việc xây dựng tổ chức cơ sở Đảng đối với công an chính quy cấp xã.
Là đảm bảo sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của cấp ủy Đảng các cấp đối với lực lượng công an.
Đồng thời tăng cường sự gắn bó giữa lực lượng công an với cấp ủy chính quyền địa phương và với nhân dân.
Qua đó tạo sự chuyển biến về an ninh trật tự tại cơ sở.
Đúng như lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Câu nói tuy ngắn gọn nhưng đã khái quát được bản chất vốn có, cần có của mỗi cán bộ đảng viên.
nhân dịp tết nguyên đán sắp thìn năm hai nghìn mười chín
2024, những ngày này công an các địa phương đã và đang tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Như trao quà tình nghĩa, thăm tặng quà cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tại Ủy ban Nhân dân xã Liên Hiệp, huyện Hưng Hà, đoàn công tác Công an tỉnh Thái Bình đã trao tặng 105 phần quà.
Mỗi phần trị giá 500.000 đồng cho các gia đình chính sách và gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Nhằm động viên, chia sẻ, góp phần giúp đỡ các gia đình chính sách và gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 được đầm ấm hơn.
Khối thi đua công an các huyện, thị xã, thành phố, công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức lễ bàn giao nhà tình nghĩa.
Cho đồng chí Trần Hữu Nhật, hiện đang công tác tại đội tham mưu công an huyện Vạn Ninh.
Trước hoàn cảnh khó khăn của gia đình đồng chí Nhật, khối thi đua công an các huyện, thị xã, thành phố.
Đã hỗ trợ với tổng kinh phí 120 triệu đồng cùng nguyên vật liệu để xây dựng.
Nhận được nhà đúng dịp Tết đã góp phần cho gia đình anh Nhật đón một mùa xuân mới ấm áp vui tươi hơn.
Với phương châm cùng chính quyền địa phương giúp đỡ các hộ gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đón Tết cổ truyền của dân tộc trong ấm no hạnh phúc, Công an tỉnh Cà Mau đã trao tặng 4 tấn gạo.
Cho 200 hộ gia đình thuộc hai xã Quách Phẩm và Quách Phẩm Bắc thuộc huyện Đầm Dơi.
Đại diện chính quyền địa phương và các gia đình đã bày tỏ sự cảm kích trước sự quan tâm của lực lượng công an.
Chia sẻ những khó khăn của người dân trong dịp Tết đến xuân về.
Thưa quý vị, góp phần chung tay nuôi dưỡng chăm sóc trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, nâng bước các em đến trường.
Những năm qua, lực lượng công an Sơn La đã triển khai thực hiện nhiều chương trình có ý nghĩa.
Lan tỏa những việc làm đậm chất nhân văn của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Thêm một cái Tết đầm ấm đầy tiếng cười trong ngôi nhà chung đã góp phần xua tan giá lạnh của mùa đông.
Mở ra một năm mới với những niềm tin và hy vọng.
Đối với những trẻ em còn nhiều thiệt thòi này, sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mùa xuân thứ ba trong ngôi nhà chung, 34 em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được Công an tỉnh Sơn La nhận chăm sóc nuôi dưỡng.
Đã lớn hơn rất nhiều so với những ngày đầu.
Không còn nhút nhát, bẽn lẽn khi gặp người lạ, mà thay vào đó là hình ảnh hồ hởi, phấn khởi khi được các cô chú đến thăm.
Hôm nay con rất là vui khi được.
Các cô chú tổ chức cho ăn Tết sớm. Con còn được tham gia gói bánh chưng của các cô và nghĩ là mình sẽ mang bánh chưng này về cho ông bà con.
Con chắc chắn là ông bà con sẽ rất vui khi con mang cái bánh chưng do chính tay mình làm về ạ.
Tết năm nay thật đặc biệt, các em được mua quần áo mới, được lì xì và tham gia gói bánh chưng cùng các cô chú công an.
Những tiếng cười vui nô đùa của các em mang đến không gian ấm cúng trong tiết trời se lạnh những ngày giáp Tết.
Được tự tay gói những chiếc bánh chưng xinh xắn.
Cảm nhận được tình yêu thương của các cha mẹ nuôi dành cho mình, ai nấy cũng đều xúc động.
Trong thời gian vừa qua thì các cán bộ, đoàn viên thanh niên, hội viên phụ nữ công an tỉnh luôn sát sao, quan tâm cả về vật chất lẫn tinh thần đối với các cháu là thiếu niên nhi đồng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang được công an tỉnh chăm sóc nuôi dưỡng.
Chúng tôi luôn muốn rằng các con sẽ được cảm nhận tình yêu thương, sẽ có một môi trường thật tốt để có điều kiện học tập, rèn luyện, phấn đấu trở thành con ngoan, trò giỏi, trở thành người có ích cho xã hội.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh tổ chức các cái hoạt động vui xuân đón Tết cho các con với rất nhiều những hoạt động có ý nghĩa.
Các cháu mong chờ cái ngày mà được gói bánh chưng này cả tuần nay rồi. Từ khi mà bắt đầu là có chương trình của công an tỉnh ấy, thì là về thông báo với các con là các con ngày nào cô ơi, hôm nào gói bánh chưng.
Chỉ mong các cháu là khỏe mạnh, đấy, biết nghe lời, ngoan ngoãn, học tập tốt.
Biết nghe lời cô chú, thầy cô, đấy, thế là vui nhất rồi. Chỉ mong các cháu là trưởng thành được là mình vui.
Cũng nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Công an tỉnh Sơn La còn phối hợp với các nhà hảo tâm trao tặng hàng chục suất quà, sổ tiết kiệm cho các em đang được công an tỉnh chăm sóc nuôi dưỡng.
Những món quà kịp thời động viên, giúp đỡ các em có điều kiện ăn học tốt hơn, chắp cánh cho những ước mơ của các em thành hiện thực.
Rất vui lần đầu tiên con được xem pháo hoa. Con hứa học tập tốt để sau này con sẽ trở thành chiến sĩ công an.
Những gương mặt hồn nhiên, những nụ cười trong trẻo, tràn đầy niềm vui và niềm tin về một tương lai tươi sáng của các em chính là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ công an Sơn La tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, trao yêu thương nhiều hơn vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của.